Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho biết các công ty đang cung cấp dịch vụ công cộng như thoát nước, cây xanh, môi trường, quản lý công viên sẽ được triển khai cổ phần hóa.
Yêu cầu này được đưa ra nhằm cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước thuộc Ủy ban Nhân dân thành phố giai đoạn.
2016-2020. Thành phố cổ phần hóa 16 doanh nghiệp 100% vốn nhà nước, gồm 5 tổng công ty, 4 công ty mẹ công ty con, 7 công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên 100% vốn nhà nước độc lập.
Đồng thời thoái vốn tại 96 doanh nghiệp.
Một loạt các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ công cộng sẽ được cổ phần hóa như thoát nước Hà Nội, môi trường đô thị Hà Nội.
Hay công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên công viên Thống Nhất, công ty trách nhiệm hữu hạn công viên cây xanh Hà Nội.
Đối với doanh nghiệp nhà nước không cần nắm giữ cổ phần sẽ thoái vốn toàn bộ.